Xin chào quý vị và các bạn.
Thời tiết Bắc Bộ trong ngày mai chỉ có mưa và sương mù nhẹ vài nơi.
Về đêm và sáng sớm, ngày trời nắng và nhiệt độ cao nhất là 29 ba 32 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi sẽ có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ là trên 34 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Với nhiệt độ phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng tại khu vực vùng núi phía Tây có nơi sẽ có nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên ít mưa, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này sẽ ra động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Thưa quý vị, đang trong mùa khô nên thời tiết tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong ngày mai vẫn khá khô ráo.
Ban ngày nắng nhiều và nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên sẽ là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ sẽ có nắng nóng trên 35 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến là 32 ba mươi năm độ.
Riêng tại miền Đông sẽ có nắng nóng.
Với nhiệt độ là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Thưa quý vị, đợt nắng nóng đang xuất hiện tại Nam Bộ là do vùng áp thấp.
Ở Nam Á, ở phía Tây di chuyển sang phía Đông.
Tác động cộng hưởng bởi hiện tượng Enino.
Khiến cho tình trạng nắng nóng càng thêm gai gắt.
Hiện tượng Enino tiếp tục duy trì từ nay cho đến hết tháng 3, từ tháng.
4, tháng 5 năm 2024, Enino sẽ có xu hướng suy yếu nhanh.
Và chuyển dần sang trạng thái trung tính.
Nắng nóng kéo dài trong nhiều tháng.
Khiến cho không ít diện tích cây công nghiệp gây ăn trái.
Tại Đông Nam Bộ sẽ bị thiếu nước tưới.
Nguy cơ năng suất cây trồng giảm mạnh vì hạn hán.
Trên các vùng biển của nước ta bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Phổ biến ít mưa, gió trung bình cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 21 đến